Theo nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thông qua, tỉnh Quảng Ngãi có hai đơn vị hành chính cấp huyện là Trà Bồng và Tây Trà sáp nhập.
Một số xã cũng được sáp nhập đơn vị hành chính.
Hiện tỉnh Quảng Ngãi đang tập trung thực hiện các phương án sáp nhập để các cơ quan đơn vị hành chính mới sẽ chính thức có hiệu hoạt động từ ngày 1 tháng 4.
Để thực hiện việc sáp nhập hai huyện Trà Bồng và Tây Trà cùng 9 xã trực thuộc.
Các địa phương ra soát điều kiện tiêu chuẩn của đội ngũ cán bộ cấp xã, nhất là các chức danh chủ chốt đương nhiệm để có phương án sắp xếp phù hợp.
Việc sáp nhập đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã dễ dẫn đến tình trạng lãng phí tài sản công.
Dôi dư cán bộ ở các đơn vị sáp nhập và khó khăn trong giải quyết các thủ tục hành chính cho người dân.
Thế nhưng tỉnh Quảng Ngãi đã xây dựng phương án kế hoạch để thực hiện phù hợp nhất.
Tại các huyện miền núi vẫn bố trí một bộ phận cán bộ hoạt động để kịp thời giải quyết các thủ tục hành chính cho người dân.
Cũng như không để lãng phí tài sản nhà nước.
Số cán bộ công chức dôi dư ở các đơn vị sáp nhập cũng sẽ được sắp xếp, bố trí ổn định từ năm 2020 đến năm 2025. Trên cơ sở là trên cái mục tiêu, mục đích của cái nghị quyết số 53, dù có sáp nhập hay như thế nào chăng nữa thì cái mà điều kiện đảm bảo thứ nhất là không được lãng phí của tài sản công, cái thứ hai là không được xáo trộn hoạt động của người dân. Cho nên là cái tài sản công, cơ sở hạ tầng của nhà nước tại cái nơi mà trước đây là quyền riêng hay là xã riêng, bây giờ nhập vô đó là vẫn trưng dụng để làm việc.
Với chủ trương của tỉnh Quảng Ngãi là việc sáp nhập các đơn vị hành chính trên địa bàn tỉnh.
Sẽ không làm xáo trộn các hoạt động của công dân và chính quyền địa phương.
Do vậy, ngay sau khi sáp nhập, các đơn vị địa phương mới sẽ tiếp tục hoạt động ổn định.
Thực hiện tốt nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.